Công an tỉnh Hà Giang vừa phát hiện một vụ vận chuyển trái phép ngoại tệ.
Với số lượng lớn có giá trị tương đương 2 tỷ đồng.
Đêm 18 tháng 12 tại quốc lộ 4C tuyến Hà Giang Đồng Văn.
Thuộc địa phận xã Thuận Hòa, huyện Vị Xuyên.
Lực lượng công an tiến hành dừng và kiểm tra hành chính xe ô tô khách.
Do Hà Văn Tông điều khiển.
Qua đó phát hiện trên xe có một chiếc cặp số màu đen.
Bên trong có 59 vạn nhân dân tệ, tương đương 2 tỷ đồng.
Mà không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Kết quả điều tra ban đầu xác định số ngoại tệ trên do Đỗ Danh Độ.
Chú tại huyện Mèo Vạc gửi nhà xe vận chuyển.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản niêm phong.
Tạm giữ toàn bộ số ngoại tệ để xác minh làm rõ.
Thành lập công ty với hai chi nhánh nhưng mục đích là để hoạt động tín dụng đen.
Nhóm đối tượng cùng với kẻ cầm đầu Lường Minh Công vừa bị.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với các phòng chức năng triệt xóa.
Quá trình đấu tranh, 7 đối tượng có liên quan khai nhận.
Từ tháng 5 năm 2021, Lường Minh Công đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn tài chính 24 giờ Minh Công.
Có hai cơ sở tại huyện Sốp Cộp và thành phố Sơn La.
Và dùng danh nghĩa công ty tài chính để thực hiện hoạt động cầm đồ.
Cho vay lãi nặng với mức lãi suất rất cao từ 3 đến 5 đồng một triệu một ngày.
Từ khi hoạt động đến tháng 12 năm 2022.
Công cùng đồng bọn thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng.
Hàng tỷ đồng.
Còn tại Vĩnh Phúc, qua hơn 3 năm thực hiện chỉ thị số 12 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn cơ bản được kiểm soát.
Không xảy ra vụ án có tinh chất rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy nhiên, cũng giống như tại Sơn La, loại tội phạm này vẫn lén lút hoạt động trá hình dưới nhiều hình thức.
Do vậy, việc đấu tranh với loại tội phạm này đã và đang được Công an tỉnh Vĩnh Phúc chú trọng tăng cường.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Ngày 16 tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Luông, sinh năm 1990.
Hoàng Mạnh Chiến, Đỗ Xuân Hưng cùng sinh năm 1998 ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đó là vụ việc mới nhất liên quan đến hoạt động tín dụng đen trên địa bàn.
Bị công an tỉnh Vĩnh Phúc đấu tranh triệt phá.
Từ năm 2020, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai đề án phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động cầm đồ tín dụng đen, đã điều tra khởi tố hàng chục vụ án.
Mặc dù vậy, vì lợi nhuận, các đối tượng liên quan đến tín dụng đen vẫn lén lút hoạt động dưới nhiều hình thức.
Như trong vụ án trên, Hoàng Văn Luông đã cùng đồng bọn sử dụng hình thức bốc bắt họ.
Để cho nhiều người vay khoảng 2 tỷ đồng.
Với mức lãi suất từ 4.000, 5.000 đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Tức là từ 144% đến 216% một năm, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng. Tôi cho vay bốc bắt họ, cho vay trong vòng 4 đến 50 ngày, 10 triệu thì cắt 2 triệu trong vòng 4 đến 50 ngày, mỗi ngày thu 200 đến 250 nghìn. Thì mọi người vay không đóng được.
Thì tôi sẽ cho người đến để hỏi nợ, thu nợ hàng ngày.
Với thủ đoạn cho vay không cần tài sản thế chấp, giải ngân nhanh.
Tín dụng đen đã len lỏi vào mọi ngõ ngách của cuộc sống.
Thực tế điều tra các vụ án cho thấy nhiều trường hợp vay tiền do nhận thức hạn chế.
Không lường được lãi suất cắt cổ và cách tính lãi mẹ đẻ lãi con của các đối tượng.
Làm cho người vay không thể kịp trở tay để trả gốc, đành cứ giật gấu và vai để trả lãi.
Dẫn đến số tiền phải trả cuối cùng gấp nhiều lần số tiền gốc ban đầu.
Hoặc hoàn toàn mất khả năng thanh toán gốc và cứ thế bị cuốn vào vòng xoáy nợ nần không lối thoát.
Khi vay thủ tục rất nhanh gọn, chỉ cần một vài cái giấy tờ tùy thân và sổ hộ khẩu là có thể vay được tiền.
Người dân nên chú ý và cảnh giác, không nên vay theo cái hình thức của các nhóm tín dụng đen mà nên vay theo các hình thức của nhà nước.
Tiếp tục thực hiện đề án phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động cầm đồ tín dụng đen.
Trong năm 2022, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện và điều tra 23 vụ với 28 đối tượng, khởi tố 19 đối tượng với 24 bị can.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác quản lý các loại hình kinh doanh thường bị các đối tượng lợi dụng phạm tội như dịch vụ cầm đồ.
Dịch vụ tư vấn tài chính, cho vay, hỗ trợ tài chính để phòng ngừa tội phạm liên quan tín dụng đen.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất là người dân cần phải nâng cao cảnh giác, không chủ quan vay tiền của các đối tượng tín dụng đen.
Để rồi bị cuốn vào vòng xoáy nợ nần không lối thoát.
Thông tin về tội phạm ma túy, tại xã Triềng Cang, công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Lò Văn Oan, trú tại xã Mường Hung, huyện Sông Mã. Tang vật thu giữ gồm 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Cùng gần 2 kg nhựa thuốc viện. Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng kíp.
Một khẩu súng hơi cồn cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Oan khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về sử dụng và bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Trương Đại Phúc Hậu.
Trú tại tp hcm và Nguyễn Thanh An, trú tại huyện An Minh về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Hậu và An khai nhận đêm 20 tháng 11, cả hai rủ nhau đi trộm cắp xe máy đem bán lấy tiền tiêu xài và đánh bạc.
Khi vừa lấy trộm được một chiếc xe máy đang tẩu thoát trên quốc lộ 63, đoạn thuộc xã Đông Thái.
Thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện An Biên phát hiện bắt quả tang cùng tăng vật.
Trước đó, Hậu và An cùng hai đối tượng khác đã trộm được ba chiếc xe máy của người dân đem về phòng trọ cất giấu.
Hiện công an huyện An Biên đã thu hồi được tang vật để trả lại cho người bị hại.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.